Để thực hiện thắng lợi kế hoạch năm 2017, tiếp tục thực hiện hiệu quả quy chế phối hợp.
Chính phủ và Trung ương Đoàn sẽ phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ tạo môi trường thuận lợi cho thanh niên.
Tiếp cận cơ hội học tập, phát huy năng lực, thực hiện ước mơ hoài bão, khát vọng vươn lên.
Trong thời gian qua, Chính phủ và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều quy chế phối hợp.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho thanh niên.
Chính phủ cũng ban hành nhiều cơ chế, chính sách tạo điều kiện cho thanh niên trong học tập.
Nâng cao trình độ, tự tạo và tìm việc làm, lập nghiệp, bồi dưỡng và phát huy vai trò của thế hệ trẻ.
Để thực hiện thắng lợi kế hoạch năm 2017, tiếp tục thực hiện hiệu quả quy chế phối hợp.
Chính phủ và Trung ương Đoàn sẽ phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ tạo môi trường thuận lợi cho thanh niên.
Tiếp cận cơ hội học tập, phát huy năng lực, thực hiện mơ ước, hoài bão, khát vọng vươn lên.
Cùng với đó, các bộ ngành địa phương tăng cường phối hợp, hỗ trợ ưu tiên bố trí nguồn lực.
Để Trung ương Đoàn Thanh niên các cấp đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng thực hiện các chương trình, đề án, dự án được giao và đang triển khai.